Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam, các trường hợp có tiếp xúc với bệnh nhân 416, 418, 420 ở thành phố Đà Nẵng.
Sau khi cách ly và tiến hành lấy mẫu, đến nay đã có 120 trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Hiện các ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam bố trí lực lượng tiếp tục truy vết các trường hợp có liên quan đến bệnh nhân 416, 418, 419, 420 và những trường hợp F2 để đưa vào diện theo dõi y tế, cách ly.